Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ cùng đoàn công tác đã đến thăm và làm việc với tỉnh Quảng Trị về công tác phòng chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả.
Phát biểu ý kiến tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng đề nghị Quảng Trị cần tập trung vào khai thác các lĩnh vực có lợi thế, xây dựng hệ thống chính trị trong sạch, vững mạnh.
Đối với công tác đấu tranh chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả, tỉnh Quảng Trị cần tiếp tục thực hiện nghiêm túc.
Ngoài ra cần chú trọng tăng cường hợp tác quốc tế với chính quyền, các đoàn thể và nhân dân Savannakhet, Salavan của Lào để góp phần xây dựng biên giới hòa bình, hữu nghị, ổn định.
Cùng ngày, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình cùng đoàn công tác đã đi khảo sát thực tế về công tác phòng chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả tại cửa khẩu quốc tế Lao Bảo, huyện Hướng Hóa, thăm tặng 150 suất quà cho học sinh nghèo và các hộ nghèo, hộ gia đình chính sách của huyện Đắk Rông, tặng 5 bộ máy tính cho các trường học trên địa bàn huyện.